Sáng nay ngày 28 tháng 8, tại khu vực biển Quảng Ninh, cơ quan nghiệp vụ và pháp luật thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu vận tải mang số hiệu QN3268 đang vận chuyển khoảng 700 mét khối dầu đeo trái phép trên vùng biển Hải Phòng.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu không có hóa đơn chứng tử hợp pháp của số hàng hóa trên, các thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định của pháp luật.
Theo lời khai của thuyền trưởng, số dầu trên được mua lại từ một tàu dầu không rõ số hiệu tại cửa biển Thái Bình khi đang hành trình về khu vực Hòn Gai để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện, kiểm tra và tiến hành lập biên bản, ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa và đưa tàu vi phạm về khu vực Bến Gót, huyện Cát Hải, Hải Phòng để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.